Sáng 24 tháng 5, tại buổi lễ trao huy hiệu Đảng và trao tặng các danh hiệu cao quý của Đảng cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc tiêu biểu trong công tác xây dựng Đảng.
Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Vĩnh Long biểu dương những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, các vị cao niên tuổi Đảng trong quá trình đấu tranh xây dựng và phát triển của tỉnh Vĩnh Long trong thời gian qua.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long đã trao huy hiệu Đảng cho 226 đảng viên từ 30 đến 70 tuổi Đảng.
Đồng thời biểu dương 7 tập thể có thành tích trong sạch vững mạnh 5 năm liền và 18 cá nhân có thành tích hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ 5 năm liền.